Để đầu thú và giao nộp hung khí. Được biết trong quá trình chung sống, hai vợ chồng Thanh nảy sinh nhiều mâu thuẫn và đã ly thân từ năm 2000.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định truy nã một đối tượng cầm đầu.
Trong đường dây mua bán trồng cây cần sa lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đó là Hồ Thanh Phong, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Ngày 3 tháng 4, lực lượng công an đồng loạt triệt phá 5 tụ điểm trồng cây cần.
Quy mô lớn ở xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại các điểm này, tổ công tác đã nhổ bỏ thu giữ hơn 1.900 cây cần sa tươi và hơn 78 kg cần sa khô.
Bước đầu làm rõ, cần sa sau khi được thu hoạch đưa về dãy của Phong để phơi và đóng gói.
Sau đó Phong liên hệ bán cho một đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Liên quan đến vụ án này, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 đối tượng về các hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy và trồng cây cần sa.
Hai đối tượng là Nguyễn Văn Lợi và Nguyễn Văn Dũng thực hiện 15 vụ trộm cắp tài sản là dây cắp điện.
Tại hàng loạt trạm biến áp trên địa bàn huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố.
Vào ngày 24 tháng 10, Công an huyện Thanh Hà nhận được trình báo của công ty điện lực Thanh Hà.
Về việc bị mất trộm dây cắp điện trung tính tại nhiều trạm biến áp trên địa bàn huyện Thanh Hà.
Qua điều tra xác định, Lợi và Dũng là thủ phạm gây ra các vụ trộm cắp nói trên.
Toàn bộ số dây cáp được các đối tượng cắt trộm mang đến các cửa hàng phế liệu bán để lấy tiền tiêu xài.
Theo đó, từ đầu tháng 8 năm 2021 đến nay, hai đối tượng đã câu kết với một số.
Đối tượng khác thực hiện 15 vụ cắt trộm dây cáp điện của các trạm biến áp khác nhau trên địa bàn huyện Thanh Hà.
Vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Phòng An ninh Đối ngoại Công an tỉnh Hà Nam cho biết vừa phát hiện và bắt giữ hai xe ô tô.
Chở bốn người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam đi qua địa bàn tỉnh.
Trước đó, trên tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình đi qua địa bàn tỉnh Hà Nam.
Lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang hai xe ô tô mang biển kiểm soát.
A 03148 và 51H 39207 do lái xe trú tại quận 7 tp hcm điều khiển, trên xe chở 4 người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Đấu tranh khai thác, lái xe khai nhận được một người Việt Nam không quen biết liên lạc qua điện thoại.
Để thuê xe chở bốn người này vào thành phố Hồ Chí Minh.
Qua xác minh, bốn người nước ngoài đều là nam giới, mục đích nhập cảnh qua Việt Nam để đi sang Campuchia tìm việc làm.
Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.